Xét xử, thấy hành vi trên của các bị cáo thể hiện tính côn đồ, coi thường pháp luật, đồng thời nhằm để răn đe giáo dục các đối tượng khác, nên Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt bị cáo Phú Ngọc Hoàng.
Phan Đức Tiến 12 tháng tù giam và Nguyễn Hoàng Minh 9 tháng tù treo về tội gây rối trật tự công cộng và buộc các bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại 98 triệu đồng.